Đến thời điểm này, công tác lựa chọn nhà đầu tư cũng như nhà thầu đang được tiến hành song song cùng công tác giải phóng mặt bằng, bảo đảm khi lựa chọn nhà đầu tư có uy tín thì sẽ có mặt bằng sạch để thi công.
Đến thời điểm này, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi tất cả các dự án, hoàn tất việc bàn giao mặt bằng và chuyển nguồn vốn đến kho bạc nhà nước để địa phương triển khai công tác giải phóng mặt bằng tái định cư.
đến thời điểm này bộ giao thông vận tải đã phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi tất cả các dự án hoàn tất việc bàn giao mặt bằng và chuyển nguồn vốn đến kho bạc nhà nước để địa phương triển khai công tác giải phóng mặt bằng tái định cư

Trước đây, Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với các bộ ngành liên quan để triển khai đầu tư dự án, bảo đảm nguyên tắc công khai, minh bạch, có cơ chế giám sát, quản lý chất lượng, tiến độ và sử dụng hiệu quả vốn đầu tư.
Bây giờ thì mình đã xây dựng và trong dự án có thể nói rằng là tương đối rõ ràng, minh bạch và đầy đủ để rất tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tham gia. Ví dụ như mình đã giải phóng mặt bằng hoặc là mình cho tư vấn nghiên cứu thiết kế trước để đưa ra cái dự toán, đưa ra một số chính sách trước. Và một cơ chế phí và một cơ chế với cơ chế phí và lệ phí chuyển sang giá rồi thì là thuộc quyền của Bộ Giao thông, những cái đó mình thực hiện được và xử lý được cái tồn đọng vừa rồi. Đối với công tác đấu thầu cạnh tranh minh bạch để lựa chọn nhà đầu tư, quy định tỷ lệ vốn chủ sở hữu của nhà đầu tư bằng 20% tổng vốn đầu tư để bảo đảm lựa chọn nhà đầu tư có năng lực thực hiện dự án và quản lý chặt chẽ chất lượng, giá thành xây dựng công trình.
Cơ quan nhà nước tổ chức lập, thẩm định và phê duyệt thiết kế kỹ thuật, dự toán làm cơ sở để tính toán phương án tài chính, lập hồ sơ mời thầu. Xây dựng.
Hồ sơ mời sơ tuyển, hồ sơ mời thầu, dự thảo hợp đồng, trong đó sẽ quy định chặt chẽ các tiêu chí và có đủ chế tài xử lý khi mà nhà đầu tư có vi phạm về chất lượng tiến độ.
Ngoài ra, dự án sẽ khắc phục bất cập về thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ, việc áp dụng hình thức thu phí điện tử tự động không dừng và hệ thống giám sát trực tuyến để chống thất thu.
Thực hiện công khai các số liệu thu phí như mức phí, thời gian thu phí, tổng vốn đầu tư để bảo đảm tính minh bạch.
Đoạn tuyến này rất ý nghĩa vì không chỉ nằm trong tuyến đường Hồ Chí Minh mà còn được kỳ vọng là gói thầu kiểu mẫu cho toàn bộ 10 dự án thành phần còn lại.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Lâm Minh Hoàng.
Tổng Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường Hồ Chí Minh chung quanh vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Vậy thì xin ông cho biết là cái công tác lựa chọn nhà thầu tại dự án này đã được thực hiện như thế nào?
Đây là công trình trọng điểm mà dự án cao tốc, cho nên là lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các ban quản lý dự án.
Trong đó có ban dự án Hồ Chí Minh chúng tôi là đã khẩn trương làm công tác là khảo sát, thiết kế, kỹ thuật và triển khai công tác lựa chọn nhà thầu.
Với cái tinh thần yêu cầu là khẩn trương nhưng mà có cái phải đúng quy định của quy trình của pháp luật.
Thì hiện nay chúng tôi đã lựa chọn xong hai cái nhà thầu đầu tiên để cố gắng phấn đấu xin phép Thủ tướng để khởi công vào cuối tháng 8 đầu tháng 9 này.
Vậy thì cái công tác lựa chọn nhà thầu đã được thực hiện như thế nào để đảm bảo tính chính xác, công khai và minh bạch theo đúng tinh thần mà Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải đã đề ra?
Theo yêu cầu quy định của luật thì chúng tôi là đã thực hiện theo đúng quy trình của luật đấu thầu để lựa chọn.
Xác định đây là một công trình trọng điểm quốc gia, cho nên phải các tiêu chí đưa ra lựa chọn và các nhà thầu có phải có đảm bảo về năng lực, về kinh nghiệm, về kỹ thuật và kinh nghiệm về tài chính để thực hiện các cái dự án này.
Và chúng tôi hiện nay đang thực hiện theo cái quy định đó.
Cố gắng để phấn đấu để lựa chọn được nhà thầu có năng lực nhất để thực hiện dự án.
Sau khi có mặt bằng được bàn giao thì ban quản lý dự án sẽ chỉ đạo như thế nào để thi công vừa đảm bảo tiến độ và chất lượng của công trình, thưa ông?
Theo quy định hiện hành, chúng tôi căn cứ vào các cái thông tư và cái luật đấu thầu của Chính phủ ban hành để chúng tôi xây dựng các tiêu chí và kinh nghiệm đã thực tế triển khai của các cái dự án trước đây.
Để đưa ra những tiêu chí về đảm bảo về kinh nghiệm, về kỹ thuật cũng như tài chính để khi mà nhận thầu, khi mà đã vào thì triển khai thi công và đảm bảo tiến độ và chất lượng.
Đây là một trong ba dự án sử dụng ngân sách nhà nước, vậy thì công tác quản lý sẽ được thực hiện như thế nào để tránh đội vốn trong quá trình triển khai dự án này thưa ông?
Cái này thì cũng rút kinh nghiệm của các dự án như tăng tổng mức đội vốn.
Thì lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã họp và đã có rất nhiều những cái chuyên đề họp để quán triệt tinh thần này xuống các ban quản lý và các tư vấn thiết kế.
Thì ngay ban đầu khi lập dự án đầu tư chúng tôi đó thì rút kinh nghiệm là những cái phát sinh trong quá trình thực hiện, những cái gì ảnh hưởng đến dân sinh thì phải rút kinh nghiệm đưa vào trong ngay trong ban đầu dự án.
Cho nên cái công tác khảo chúng tôi đã ý thức cái chuyện này, đã chỉ đạo các tư vấn thiết kế là khi mà khảo sát thiết kế phải rất là thực tế, phải tham vấn với cộng đồng.
Có những vấn đề gì cần phát sinh và khảo sát chi tiết để mà tránh những rủi ro trong quá trình thực hiện dự án hoặc là hậu dự án trong quá trình thực hiện.
Tôi đã lựa chọn là nhà thầu để phấn đấu và cố gắng khởi công vào cuối tháng 8 đầu tháng 9 này.
Một lần nữa xin cảm ơn ông.